Cứ đến mùa mưa bão thì người dân ở các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi lại hết sức lo lắng khi hàng ngày phải đi lại trên những cây cầu treo tạm bợ.
Câu chuyện về chiếc cầu treo cực kỳ nguy hiểm ở thôn Trà Na, xã Trà Phong, huyện miền núi Tây Trà hàng ngày đang đe dọa tính mạng người dân qua lại.
Sẽ cho chúng ta thấy rõ hơn về sự mất an toàn từ những chiếc cầu treo tạm bợ này.
Phía dưới là dòng nước chảy xiết và đá, phía trên là chiếc cầu treo cao hơn 5 mét tạm bợ.
Đã nhiều năm nay, cây cầu treo bắt qua con suối Cốc ở thôn Trà Na, Trà Phong, huyện miền núi Tây Trà đã trở thành nỗi ám ảnh của người dân và học sinh.
Những đứa trẻ này hàng ngày phải qua lại cầu để đến trường trong sự nguy hiểm luôn rình rập.
Nhiều năm nay cầu treo này được xem như cây cầu huyết mạch của 95 hộ dân.
Với hơn 500 nhân khẩu nối thôn Trà Na, Trà Gieo với trung tâm xã.
Cầu Tạm Bợ được xây dựng bằng lồ ô dây rừng, lâu ngày cầu đã bị mục nát, nhưng người dân vẫn phải chấp nhận qua cầu vì không còn.

Và nhà nước chúng ta quan tâm, hết sức quan tâm để làm cây cầu này. Cây cầu treo tạm bợ này.
Sắp không trụ vững sau nhiều mùa mưa bão và hàng ngày hàng trăm học sinh, người dân ở các thôn Trà Na, Trà Gieo, xã Trà Phong, huyện Tây Trà.
Vẫn phải đánh cược với mạng sống của mình mỗi khi qua cầu.
Mong ước về một cây cầu treo kiên cố của dân làng nơi đây không biết bao giờ mới thành hiện thực.